Khuya ngày 15 rạng sáng ngày 16 tháng 7, Công an quận Nhất thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt triển khai lực lượng kiểm tra hành chính.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn thuộc phường Nguyễn Thái Bình, quận Nhất.
Công an quận 1 đã kiểm tra hai cơ sở kinh doanh là công ty trách nhiệm hữu hạng Hype Asia.
Tại tầng trệt số 41 43 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Le Pigan tại tầng 1 số 41-43 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Qua kiểm tra, công an đã xử lý hai cơ sở kinh doanh vi phạm các lỗi như tổ chức vui chơi giải trí.
Ngoài khoảng thời gian từ 8 giờ đến 24 giờ mỗi ngày, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và kinh doanh hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp mà không có giấy phép.
Ngoài ra, công an còn phát hiện các cơ sở này còn kinh doanh có liên quan đến khí cười N2O.
Thu giữ 14 bình kim loại chứa khí N2O, đồng thời phát hiện thêm một số đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an quận 1 đang tiến hành củng cố hồ sơ, xử lý các sai phạm của các cá nhân tổ chức liên quan theo quy định.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 16 tháng 7 tại Ủy ban Nhân dân xã Ea Lê, huyện Ea Súp.
Ủy ban nhân dân của tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức khen thưởng đột xuất cho các cá nhân tập thể.
Có thành tích truy bắt ba đối tượng truy nã đặc biệt liên quan đến vụ khủng bố xảy ra.
Ở hai xã thuộc huyện Chư Quynh vào ngày 11 tháng 6.
Ông Nguyễn Thiên Văn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh kiêm Bí thư huyện ủy huyện Ea Súp.
Đã trao thưởng nóng số tiền 15 triệu đồng cho ba tập thể gồm công an huyện Ea Súp.
Công an xã Ea Lê và Ủy ban nhân dân xã Ea Lê cùng 12 cá nhân là cán bộ công an huyện Ea Súp và công an xã Ea Lê.
Ngoài ra, Đảng ủy xã Ea Lê cũng đã trao thưởng số tiền 5 triệu đồng cho tập thể cán bộ chiến sĩ công an xã.
Ea Lê. Lãnh đạo tỉnh đã biểu dương tinh thần mưu trí dũng cảm của các tập thể cá nhân.
Tham gia truy bắt tội phạm, bảo vệ tính mạng tài sản cho người dân.
Đây là những tấm gương sáng tiêu biểu cần được phát huy và nhân rộng hơn nữa.
Để cùng với chính quyền địa phương đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Như chúng tôi đã thông tin qua công tác nắm tình hình vào khoảng 15 h ngày 15 tháng 7.
Lực lượng trinh sát đã phát hiện ba đối tượng nghi vấn đang lẩn trốn.
Tại một khu dãy vắng thuộc thôn 11 xã E Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay sau đó, lực lượng công an huyện Ea Súp cùng người dân đã tiến hành truy đuổi.
Và bắt giữ được ba đối tượng gồm Ijunia Sup cùng người dân đã truy bắt ba đối tượng.
Ijunie sinh năm 1968, chú thôn bang xã Eanuek, huyện Krong Pak.
Nay Yên sinh năm 1970, chú buôn Ea Clock, xã Cư Pâng, huyện Crongbuk.
Và Nay Tam sinh năm 1974, chú buôn Adrong Diet.
Xã Cư Pâng, huyện Crong Búc.
Đây là ba trong số 6 đối tượng đã trực tiếp tham gia vụ tấn công.
Và trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Hiện Chu Quyên vào ngày 11 tháng 6 đang bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Đắk Lắc ra quyết định truy nã đặc biệt về tội khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân.
Tụ tập gây rối trật tự công cộng, 35 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam.
Trong đó cơ quan công an tạm giam 11 đối tượng, 24 đối tượng còn lại.
Bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào ngày 12 tháng 4, Huỳnh Nhật Trường và Nguyễn Văn Khánh Duy.
Cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang lên Facebook thách thức đánh nhau.
Đến ngày 17 tháng 4, hai đối tượng trên rủ thêm nhiều thanh niên hẹn đánh nhau.
Tại cầu vượt cao tốc thuộc địa bàn xã Phước Lập, huyện Tân Phước.
Hai nhóm tụ tập mang theo hung khí, điều khiển xe gắn máy dọc các tuyến đường.
Không đội mũ bảo hiểm, lấn làn đường, nẹt pô, la hét, áp sát người đi ngược chiều.
Đồng thời dùng điện thoại di động ghi hình và phát trực tiếp lên mạng xã hội Facebook.
Gây mất an ninh trả tự.
Sau khi điều tra làm rõ mức độ vi phạm, công an huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Đã tiến hành khởi tố 35 đối tượng.
Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà công an tỉnh Cao Bằng.
Đã triệt phá vào cuối tháng 4 vừa qua.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Vào hồi 13 h ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Bắc Miều, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lý Văn Hồng, chú xã Thái Học, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng.
Tám viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4 tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Triệt phá thành công chuyên án bắt 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Nhận ma túy từ nước ngoài về Việt Nam để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Hai bị cáo trong đường dây gồm Trần Thanh Quân, 30 tuổi và Nguyễn Viết Hồng Dũng, 27 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đưa ra xét xử sơ thẩm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từ năm 2017, Trần Thanh Quân có quen biết với Trần Viết Quân sinh sống tại Đức.
Đến năm 2021, Viết Quân từ Đức gọi điện về Việt Nam cho Thanh Quân để hỏi xem có tiêu thụ ma túy không.
Sẽ gửi về cho bán. Thấy lợi nhuận cao, Thanh Quân đã móc nối với Dũng để vận chuyển ma túy từ Đức về Việt Nam.
Sáng ngày 13 tháng 5 năm 2022, khi ma túy vừa vận chuyển về Đà Nẵng.
Quân gọi điện nhờ một người quen ra nhận hàng giúp thì bị bắt quả tang.
Thu giữ 8.500 viên thuốc lắc, 50 viên hồng phiến, 50 gram ketamin, 10 gram ma túy đá, một khẩu súng.
Trước hội đồng xét xử, Quân và Dũng thừa nhận đã cấu kết với nhau.
Dũng biết là ma túy nhưng vẫn nhận vận chuyển giúp Quân về Việt Nam tiêu thụ.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trần Thanh Quân mức án tử hình.
Nguyễn Viết Hồng Dũng án trung thân cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thời gian gần đây, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã liên tiếp triệt phá được nhiều vụ việc mua bán trái phép chất ma túy.
Số lượng ma túy thu được nhiều hơn, tính chất quy mô và thủ đoạn hoạt động cũng ngày càng tinh vi hơn.
Điều đó cho thấy tội phạm và tệ nạn ma túy ở những địa bàn du lịch trọng điểm như là thành phố Nha Trang.
Luôn diễn biến ngày càng phức tạp, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Cuối tháng 6 vừa qua, trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang.
Bắt quả tang một đối tượng chú phường Sương Huân đang tàng trữ một lượng lớn ma túy đá trong người.
Khám xét nơi ở của người này, công an thành phố Nha Trang còn thu giữ thêm 19 bịch đều chứa ma túy đá.
Cũng trong tháng 6, qua công tác nghiệp vụ, Công an thành phố Nha Trang triệt phá một cơ sở chuyên bào chế các loại ma túy cỏ Mỹ.
Khám xét cơ sở này, lực lượng công an phát hiện thu giữ hơn 30 kg nguyên liệu, hệ thống máy móc, các loại hóa chất để bào chế cỏ Mỹ.
Hai đối tượng bị bắt giữ trong vụ việc là hai cha con khai nhận.
Bị và hóa chất đều được đặt mua trên mạng, sau đó tổ chức điều chế cỏ Mỹ rồi phân nhỏ bán cho người sử dụng.
Các đối tượng đã có những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt và có quy mô hơn.
Các đối tượng đã liên kết với các đối tượng ngoài tỉnh thông qua mạng xã hội để hình thành các nhóm tội phạm mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố.
Hình thức giao dịch chủ yếu thông qua hệ thống vận chuyển hàng hóa với mặt hàng là chất ma túy mới đang được giới trẻ.
Ưa chuộng núp bóng dưới dạng thực phẩm ma túy jelly, nước nho.
Gần đây các đối tượng đã liên kết tìm hiểu, mua các hóa chất về điều tiết và tẩm pha dung dịch có chứa chất ma túy vào thảo mộc dạng cỏ Mỹ.
6 tháng đầu năm 2023, chỉ riêng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Nha Trang đã phát hiện bắt giữ 35 vụ.
Chín đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hơn 2,2 kg ma túy các loại.
Theo đánh giá của cơ quan công an thì tội phạm vẫn lợi dụng sự lỏng lẻo trong quản lý.
Các chủ cơ sở kinh doanh lưu trú để tổ chức các hoạt động phạm tội.
Điển hình như mới đây, Công an thành phố đã liên tiếp phát hiện 6 vụ với hơn 40 đối tượng thuê các căn hộ, khách sạn để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong 6 tháng cuối năm.
Đơn vị chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, phân tích, dự báo và đánh giá đúng tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn thành phố.
Kết hợp chặt chẽ giữa các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, tuần tra kiểm soát, thường xuyên kiểm tra giám sát các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ có điều kiện về an ninh trật tự nhằm phát hiện, ngăn chặn xử lý nghiêm minh hành vi mua bán, tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Dù phần lớn hoạt động với tính chất nhỏ lẻ, nhưng tình hình hoạt động của tội phạm ma túy ở thành phố Nha Trang vẫn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Là địa bàn du lịch trọng điểm, giao thông thuận tiện, lượng khách vãng lai lớn, các loại hình dịch vụ phát triển, vì thế nguy cơ phát sinh tội phạm và tệ nạn ma túy luôn thường trực.
Bên cạnh đó, việc tập trung đấu tranh chấn áp của lực lượng công an, chính quyền cơ sở và các đoàn thể địa phương cần đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp tuyên truyền.
Nhằm huy động và phát huy hiệu quả vai trò của nhân dân trong đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy, góp phần xây dựng địa bàn du lịch an toàn, thân thiện.
Đoàn công tác Công an tỉnh Hà Nam đã đến thăm hỏi động viên và trao số tiền hỗ trợ 200 triệu đồng cho 6 gia đình liệt sĩ và 2 cán bộ công an xã bị thương trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk.
Tại các gia đình liệt sĩ, đoàn thắp hương tưởng nhớ các đồng chí cán bộ công an xã và cán bộ xã đã hy sinh, trao tiền hỗ trợ và bày tỏ sự tiếc thương.
Chia buồn sâu sắc với những đau thương mất mát to lớn của thân nhân, gia đình các đồng chí.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Các đồng chí là tấm gương sáng, là động lực để cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh Hà Nam học tập noi theo.
Cùng ngày, đoàn đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà hai đồng chí cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh bị thương trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh.
Liên quan đến vụ một đối tượng xông vào trụ sở công an phường 15 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh và dùng kéo tấn công cán bộ trực ban vào ngày 15 tháng 7.
Hiện công an quận Gò Vấp đã tạm giữ đối tượng và đang tiếp tục làm rõ động cơ của đối tượng này.
Theo camera ghi lại, vào lúc 11 giờ 15 phút ngày 15 tháng 7, một nam thanh niên bất ngờ xông vào trụ sở công an phường 15, quận Gò Vấp.
Sau đó dùng kéo đâm đại úy Đặng Ngọc Huy, cán bộ trực ban đang gọi tiếp dân.
Mặc dù bất ngờ nhưng đồng chí Huy đã nhanh chóng tránh được. Sau khi tấn công không được, đối tượng ra xe gắn máy tẩu thoát.
Ngay khi vụ việc xảy ra, Công an quận Gò Vấp đã vào cuộc điều tra và xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Nguyễn Đức An, sinh năm 1981, ngụ phường 16, quận Gò Vấp.
Khi công an đến nơi, đối tượng không hợp tác mà chống trả, sau đó tự té ngã dẫn đến thương tích. Công an đã đưa đối tượng đi xử lý vết thương.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do nghe theo tiếng nói trong đầu sai khiến, mang kéo đi đâm cán bộ công an nên thực hiện hành vi trên.
Được biết, đối tượng An bị nhiễm HIV và đã có 3 tiền án tiền sự về tàng trữ trái phép chất ma túy, cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích.
Hiện Công an quận Gò Vấp đang củng cố hồ sơ, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên mạng xã hội thời gian gần đây xuất hiện không ít người tự xưng là cô, cậu, thầy nhận xem bói online.
Những hoạt động này đang ngày một thu hút sự chú ý của cư dân mạng.
Không khó để tìm ra những địa chỉ của website xem bói trên Facebook với hàng trăm ngàn lượt theo dõi như review xem bói online chuẩn, xem bói miễn phí.
Mỗi tài khoản Facebook luôn có hình ảnh đại diện là những cô đồng cậu đồng được trang điểm kỹ với đầy vẻ thanh thoát, thánh thiện.
Đặc biệt, đánh vào tâm lý nhu cầu về.
Niềm tin tâm linh của cộng đồng, của người dân xem vận hạn cả năm, xem đường tình duyên, đường công danh sự nghiệp.
Hiện tại chị cũng biết là các bạn trẻ rất quan tâm đến TikTok và xem TikTok rất là thường xuyên.
Ví dụ trong thời gian rảnh thì từ đó cũng sẽ có những cái trang, những cái kênh mà gọi là coi bói online về thần số học, về tử vi hay là về các cô đồng, thầy đồng.
Thì các bạn trẻ hiện tại thì em thấy là xem khá là nhiều.
Và riêng cá nhân em cũng xem khá là nhiều khi mà gặp các vấn đề về trong cuộc sống.
Thì mình muốn có một câu hỏi nào đó, một câu trả lời nào đó để giải đáp thắc mắc của mình.
Hình thức xem bói rất đa dạng, từ bói chỉ tay, bói bài, bói bổ câu đến xem tử vi, xem tuổi.
Đặc biệt cùng với sự bùng nổ của công nghệ 4.0, thay vì phải đến tận nơi để xem bói như truyền thống, thì giờ đây khách hàng có thể ngồi tại nhà và xem bói qua mạng.
Những người tự xưng là thầy là cô càng trở nên nổi tiếng và được nhiều người tìm đến để xem.
Cái câu chuyện về mạng xã hội nó là một cái câu chuyện gọi là muôn thuở, bởi vì đó là một cái không gian mở, thiếu kiểm soát.
Đồng thời cũng là nơi mà có rất là nhiều đối tượng họ lợi dụng vào để thu hút các cái khán giả, các bạn trẻ, vân vân các thứ.
Thì riêng đối với cái cụm từ gọi là xưng thầy cô hay là gì đó thì quan điểm của mình nó cũng chỉ là một cái danh xưng thôi.
Tuy nhiên, dưới góc độ ngược lại, mình phải xem thử cái kiến thức đó là gì, nó có thật sự hữu ích hay không.
Nó có mang lại những cái giá trị tốt đẹp cho chính bản thân mình và cho những người xung quanh hay không.
Bên cạnh dịch vụ xem bói online, những mặt hàng như vòng cổ, móc khóa, nước hoa cũng được phù phép thành những mặt hàng tâm linh với nhiều màu sắc, tên gọi khác nhau.
Đánh vào tâm lý của nhiều người dùng, các chủ cửa hàng online đã chào mời những sản phẩm với đủ mọi công dụng.
Có nhiều khi cái tượng đó chỉ là một cái bức tượng đá thôi, hoặc là một cái dây hạt nó cũng đơn giản, nó chỉ là những cái dây gỗ hay đá bình thường thôi.
Tuy nhiên thì qua những cái lời giới thiệu của những mọi người gọi là cô cậu ở bề trên thì tự nhiên là nó lại trở thành những cái món đồ nó rất là cao siêu.
Có một cái nguồn năng lượng nó khủng khiếp cao siêu lắm, cho nên là có khi nó trị giá lên đến vài chục triệu, vài trăm triệu, thậm chí là vài tỷ qua những cái việc mà phóng đại của những cái người cô cậu đó.
Cuộc đời này trông thế này thôi, trưởng thứ trong gia đình cái gì phải gánh vác việc Giang Sơn. Đúng nhận sai cãi tôi cho tôi.
Hầu hết những người tự xưng là cô đồng.
Thầy cậu ban đầu chỉ là những người bình thường, sau tự dựng lên cho mình những câu chuyện thần thánh, được ăn lộc thánh, có khả năng đoán đúng, đoán trúng vận hạn.
Ai đến trực tiếp cũng được, nếu không đến trực tiếp có thể ngồi ngay tại nhà, thậm chí nằm trên giường trong phòng ngủ cũng có thể coi bói.
Thế nên có người mới nói vui, dịch vụ bói toán giờ đây có thể ship tới tận chân giường.
Việc nhiều quốc gia gia tăng nhập khẩu gạo Việt đã đẩy giá gạo Việt Nam lên cao nhất trong vòng 10 năm qua.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam, nguyên nhân khiến giá gạo tăng mạnh là nguồn cung gạo trên thế giới sụt giảm so với cùng kỳ của năm 2000.
Enino xuất hiện đã buộc nhiều quốc gia tăng mua để dự trữ.
Trong tháng 6, giá gạo xuất khẩu đạt bình quân 650 đô la Mỹ một tấn, tăng 9,4% so với tháng 5 và tăng 20,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Lũy kế tháng 6, giá gạo xuất khẩu ước đạt 539 đô la Mỹ một tấn, tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm ngoái, mức cao nhất trong 10 năm qua.
Hơn 10 năm trở lại đây, nghề nuôi cá lồng trên các tuyến sông qua địa bàn tỉnh Hải Dương phát triển nhanh chóng, giúp các hộ nuôi cá phát triển kinh tế.
Mặc dù vậy, đây cũng là nghề tiềm ẩn nhiều rủi ro bởi ảnh hưởng của yếu tố thời tiết, môi trường, đặt ra yêu cầu đối với người nuôi cá lồng trên sông cần phải cẩn trọng, nhất là trong mùa mưa bão.
Cách đây gần 8 năm, ngày 3 tháng 8 năm 2015, do ảnh hưởng của cơn bão số 2, nước sông Kinh Thầy qua địa phận xã Nam Tân.
Huyện Nam Sách dâng cao. Nước lũ đã cuốn trôi hơn 50 lồng cá của gia đình anh Nguyễn Văn Nhuận.
Khi đó đang nuôi các loại cá có giá trị kinh tế cao như cá chép, cá trắm giòn, cá lăng, cá diêu hồng, gây thiệt hại gần 20 tỷ đồng.
Rút kinh nghiệm từ thiệt hại đó, những năm sau, cứ trước mùa bão, hàng năm gia đình anh Nhuận đều kiểm tra hệ thống lồng nuôi cá để có biện pháp bảo vệ an toàn cho 200 lồng nuôi cá trên sông Kinh Thầy.
Để bảo vệ cho cá lồng mùa mưa bão là chúng tôi chằng chéo mua thêm dây.
Chão để về chằng vì mùa mưa bão, mùa lũ này nó chảy nước nó mạnh chứ nó không như là mùa bình thường.
Phao thì cắm các những phao biển báo tiêu với bờ lu để báo đường cho tàu bè đi cho nó đỡ va chạm vào những lồng bè của mình.
Trạm quản lý đặc sông Yên Bình chúng tôi đã phối hợp với lại chính quyền địa phương, rồi là chỗ đội thanh tra an toàn số 2.
Rồi là phòng cảnh sát giao thông đường thủy Hải Dương xuống tổ chức, thứ nhất là hướng dẫn tuyên truyền cho các cái hộ nuôi trồng thủy sản.
Một là chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa.
Hai là bố trí hệ thống báo hiệu để đảm bảo an toàn giao thông.
Thứ ba là cái hệ thống lồng bè triển khai là đúng vị trí đã được cấp có thẩm quyền và không sử dụng cái mục đích này vào cái mục đích khác.
Thứ ba là cái hệ thống neo chằng, đặc biệt là mùa bão lũ là phải đảm bảo an toàn và tránh cái việc va chạm giữa các phương tiện và các cái hộ nuôi trồng thủy sản.
Toàn tỉnh Hải Dương hiện có hơn 7.500 lồng cá nuôi trên các tuyến sông qua địa bàn 9 huyện, thị xã, thành phố, trong đó tập trung nhiều ở huyện Nam Sách và thành phố Hải Dương.
Mùa mưa bão thường bắt đầu từ tháng 6 kéo dài đến tháng 10 dương lịch.
Trong thời gian này, thời tiết diễn biến bất thường, các hộ nuôi cá lồng cần thường xuyên quan sát các dấu hiệu thiên nhiên.
Khi có diễn biến xấu về thời tiết như mưa to, gió lớn, có thể di chuyển lồng nuôi cá vào vị trí gần bờ để tránh bị trôi khi nước chảy xiết.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra, tu sửa lồng bè, gia cố hệ thống dây neo, phao báo hiệu.
Thời điểm này, lực lượng cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh thường xuyên kiểm tra, thông tin tuyên truyền.
Hướng dẫn các hộ nuôi cá lồng trên sông chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong mùa mưa bão, chúng tôi lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, công an tỉnh Hải Dương.
Đã phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức tuyên truyền luật, phổ biến pháp luật đối với những hộ cá lồng, đối với cơ sở kinh doanh.
Chúng tôi yêu cầu chấp hành đầy đủ các báo hiệu phao tiêu, dây dợ neo buộc phải chắc chắn.
Đối với trong mùa bão, ngày mưa bão thì yêu cầu các chủ hộ cá lồng bố trí nhân lực người để canh gác.
Đề phòng xảy ra những tai nạn trong mùa mưa lũ.
Trước tình hình mưa bão có thể diễn biến thất thường, người nuôi cá lồng trên sông cần theo dõi chặt chẽ dự báo thời tiết.
Thực hiện tốt các biện pháp kỹ thuật, đảm bảo an toàn hệ thống lồng nuôi cá trên sông để bảo vệ thành quả sản xuất.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 1, Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và Phòng thủ dân sự UPT Bộ Công an đã ban hành công điện gửi Ban chỉ huy UPT các đơn vị địa phương.
Ban chỉ đạo UPT BCA.
Yêu cầu Ban chỉ huy UPT công an các đơn vị, công an địa phương tập trung chỉ đạo, chủ động triển khai các biện pháp phòng chống.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai, trong đó tập trung thực hiện một số nhiệm vụ sau.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ tình hình, diễn biến của bão để chỉ đạo triển khai công tác ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Chủ động các phương án, huy động lực lượng phương tiện của công an địa phương, công an xã chính quy và các đơn vị của bộ đứng chân trên địa bàn.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn giúp nhân dân kịp thời ứng phó, khắc phục hậu quả sau thiên tai, phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Đảm bảo trang thiết bị, nhu yếu phẩm phục vụ công tác phòng chống thiên tai và duy trì hoạt động thường xuyên.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Đối với khu vực ven biển, phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người và tài sản trên các đảo và lồng bè chòi canh nuôi trồng thủy hải sản.
Các hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển, đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông qua các cầu vượt biển, kiểm tra, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại các khu neo đậu, tránh trú, đảm bảo an toàn cháy nổ, an ninh trật tự xã hội.
Đối với khu vực đất liền, bố trí lực lượng, phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng tại cơ sở, chủ động rà soát, kiểm tra, kịp thời phát hiện các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Nhất là các khu dân cư, trường học, trụ sở cơ quan, doanh trại, công trường, hầm mỏ để chủ động sơ tán di rời, đảm bảo an ninh an toàn đê điều hồ đập, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Bố trí lực lượng hướng dẫn giao thông, kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực nước ngập sâu, nước chảy xiết, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Tổ chức công tác tuyên truyền, vận động, hướng dẫn nhân dân các biện pháp ứng phó thiên tai, kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban chỉ huy, đảm bảo quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba